Xin chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin tiếp theo về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số.
Hồi 13 giờ hôm nay, vị trí tâm bão cách Bình Định và Khánh Hòa khoảng 650 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đến 13 h ngày 19 tháng 12, tâm bão ở trên vùng biển ngoài khơi Bình Định và Khánh Hòa.
Đến 13 h ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão cách Đà Nẵng và Quảng Nam khoảng 260 km về phía đông đông bắc.
Sau đó bão sẽ đổi hướng, di chuyển theo hướng đông đông bắc và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Ở khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc của quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 8 đến cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12 đến cấp 14, giật cấp 17.
Sóng biển cao từ 8 cho đến 10 mét, biển động dữ dội.
Từ đêm nay 18 tháng 12, vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế cho đến Khánh Hòa.
Bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn, có gió mạnh dần lên mức cấp 7 cho đến cấp 8.
Từ ngày mai tăng lên cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 cho đến 8 mét.
Biển động dữ dội.
Chuyển sang thời tiết ở trên đất liền.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở khu vực Bắc Bộ trong vòng 24 giờ tới.
Duy trì thời tiết có sương mù vào sáng sớm, không mưa, trưa chiều trời có nắng, gió nhẹ.
Trời rét, có nơi rét đậm, với nhiệt độ cao nhất là 19 hai mươi hai độ.
Tại Trung Bộ, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 9.
Nên từ đêm nay 18 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12.
Trên đất liền các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 5 đến cấp 8.
giật cấp 7 đến cấp 9.
Từ đêm nay cho đến hết ngày 19 tháng 12.
Từ Thừa Thiên Huế cho đến Khánh Hòa.
Có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 250 mm một đợt.
Có nơi là trên 250 mm một đợt.
Từ đêm mai đến ngày 20 tháng.
Trên các sông từ Quảng Nam đến Khánh Hòa.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Nam.
Và sông Ba Phú Yên.
Ở mức là báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa.
Và sông Kỳ Lộ ở Phú Yên.
Ở mức báo động 1 đến báo động 2.
Có sông là trên báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở.
Ở vùng núi và ngập lụt ở vùng trũng.
Ven sông và khu đô thị các tỉnh.
Từ Thừa Thiên Huế cho đến Khánh Hòa.
Nhiệt độ cao nhất là 21 cho đến 24 độ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và 27 cho đến 30 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Sáng có sương mù, không mưa, ngày có nắng nhẹ.
Trời rét, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 13 đến 22 độ.